Để chúng ta cảm nhận sâu sắc nhất về tinh thần dân tộc, lòng yêu nước, giá trị đoàn kết mà cha ông ta đã để lại.
Tinh thần sức mạnh ý nghĩa đó đã giúp cho dân tộc ta chiến thắng được mọi kẻ thù, vượt qua được mọi khó khăn.
Có lẽ hiếm có một dân tộc nào trên thế giới mà tổ tiên chung lại có ý nghĩa lớn lao và được thực hành một cách kính cẩn, trang trọng đến như vậy.
Năm nay cũng là kỷ niệm tròn 10 năm tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ được Tổ chức Khoa học, Giáo dục và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Cùng nhìn lại chặng đường 10 năm bảo tồn và phát huy giá trị của di sản này, để từ đó có những chính sách cụ thể nhằm bảo vệ sức sống, sự lan tỏa rộng rãi của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Cùng làm rõ hơn nội dung này thì trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay chuyên gia nghiên cứu về văn hóa, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung. Xin chào Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay ạ. Vâng ạ, xin chào biên tập viên Nam Hà. Vâng. Thưa ông, 10 năm là một chặng đường không
Rõ ràng là khi mà dân tộc ta có chung một cội nguồn, chúng ta cùng nhớ về cội nguồn đó và cùng đoàn kết thì sẽ có sức mạnh để có thể là vượt qua mọi khó khăn thách thức ạ.
Vâng, đấy là một cái giá trị tâm linh không phải dân tộc nào cũng có được, vô cùng độc đáo, vô cùng là hãnh diện và tự.
Và thông điệp đó thì sẽ giúp chúng ta có thể là phát huy được tất cả những cái giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc và sẽ có thể là bước qua được những chặng đường mới, đúng không ạ?
Vâng ạ, đúng rồi.